Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga cho biết đám cháy lớn tại một trong những khách sạn ở trung tâm thủ đô Moscow hôm 21 tháng 2 theo giờ địa phương đã khiến 6 người thiệt mạng.
Ngọn lửa bùng cháy tại khách sạn MKM khi một trong những vị khách của khách sạn được cho là đã đốt đồ đạc cá nhân của mình ở một hành lang.
Ngọn lửa bùng cháy từ tầng 5 của tòa nhà 16 tầng.
Theo các dịch vụ khẩn cấp sở tại, ngọn lửa lan rộng khoảng 300 m2, các đội cứu hộ đã đưa được 50 người, trong đó có 7 trẻ em đến nơi an toàn.
Hãng thông tấn TASS đưa tin lực lượng cứu hộ đã phải sử dụng xe thang cứu hỏa để giải cứu những người ở các tầng phía trên.
Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga xác nhận ít nhất 6 người, trong đó có hai trẻ em đã thiệt mạng trong vụ cháy khách sạn nói trên.
Bên cạnh đó, ít nhất 9 người đã bị thương, 3 người trong số này được cho là đang trong tình trạng nguy kịch.